Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Bắc Kạn, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới chung vui với các tầng lớp nhân dân, đồng bào dân tộc thiểu số, khu dân cư thôn Tân Thành, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn trong ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, cùng dự có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đến nay thôn Tân Thành đã có 82 hộ với tổng số 371 nhân khẩu.
Qua 22 năm thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, cuộc sống người dân thôn Tân Thành đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Hòa chung niềm vui với bà con đồng bào các dân tộc thiểu số thôn Tân Thành trong ngày hội lớn của tình đoàn kết toàn dân, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng khi được gặp bà con, được nghe những lời ca, tiếng hát, thưởng thức những điệu múa, tiếng đàn mang đậm bản sắc văn hóa người Dao.
Thủ tướng cũng vui mừng khi nhận thấy một không khí hân hoan, phấn khởi, tinh thần đoàn kết lan tỏa trong cộng đồng dân cư.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, ghi nhận thành tựu chung của Đảng bộ, chính quyền nhân dân tỉnh Bắc Kạn, thành phố Bắc Kạn và thôn Tân Thành, Thủ tướng bày tỏ mong muốn bà con tiếp tục nỗ lực phấn đấu xây dựng địa phương ngày một giàu đẹp.
Dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã tặng quà cho bà con thôn Tân Thành. Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định hỗ trợ thôn 50 triệu đồng để làm sân chơi cho trẻ em và trồng cây lưu niệm tại thôn Tân Thành.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã về dự ngày hội đại đoàn kết cùng với nhân dân xóm Sen Ba, xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, Nghệ An và dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Trước khi dự ngày hội đại đoàn kết, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và lãnh đạo tỉnh Nghệ An dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn.
Dự ngày hội đại đoàn kết, thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những kết quả mà xóm Sen Ba đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời mong muốn cấp ủy chính quyền các cấp cần tiếp tục phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, quan tâm chăm lo, giúp đỡ các gia đình chính sách, người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, người nghèo, tiếp tục phát huy dân chủ, giữ gìn kỷ cương, sống theo hiến pháp và pháp luật, cũng như thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng.
Và Nhà nước. Dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng quà cho cán bộ, nhân dân xóm Sen Ba, trao 3 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 10 triệu đồng cho 10 gia đình có hoàn cảnh khó khăn và trao quà cho một số gia đình chính sách, nhà giáo ưu tú và học sinh nghèo vượt khó. Tổ chức trồng cây đại đoàn kết trong khuôn viên nhà văn hóa xóm.

Trước đó, ngày 15 tháng 11 năm 2017, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 17 đối tượng và ra lệnh bắt tạm giam 15 bị can, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú 2 bị can.
Trong 17 đối tượng bị khởi tố, có 12 đối tượng bị khởi tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.

Một trường hợp cơ quan chức năng chưa thực hiện được biện pháp theo quy định của luật tố tụng nên chưa công bố danh tính.

Kết quả giám định của Trung tâm Kiểm định Chất lượng Xây dựng thuộc Sở Xây dựng tỉnh Sóc Trăng ngày 27 tháng 7 năm 2017 đã kiến nghị hiện trạng nhà đang trong tình trạng nguy hiểm.
Ông Nguyễn Minh Đương nên sớm kiểm tra, vì đây là nhà cao tầng, nếu nền móng không ổn định, khi xảy ra sự cố sẽ nguy hiểm đến tài sản và tính mạng con người.
Tuy nhiên, đến nay chưa có động thái tích cực của địa phương trong việc yêu cầu ông Đương thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.

Triển lãm trưng bày 51 tác phẩm hội họa, 8 tác phẩm điêu khắc của 60 họa sĩ, Phật tử, các nhà điêu khắc.
Những người đã và đang có các sáng tác thể hiện nhiều góc nhìn về các giá trị tốt đẹp của Phật giáo trong đời sống như họa sĩ Lý Trực Sơn, họa sĩ Nguyễn Thành Chương, họa sĩ Phan Cẩm Thượng.
Triển lãm là dịp để các Phật tử, nghệ sĩ thể hiện tình cảm, niềm tin và mối quan tâm của mình đối với các giá trị thiện mỹ, giác ngộ của Phật giáo, đặc biệt trong bối cảnh xã hội đương đại ngày nay.
Mới đây, Hội chợ hàng thủ công truyền thống Việt Nam đã chính thức khai mạc tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Hội chợ do Trung tâm Nghiên cứu Liên kết và Phát triển Thủ công Mỹ nghệ tổ chức.
Hội chợ hàng thủ công truyền thống Việt Nam lần này có 48 quầy hàng.
Quy tụ nhiều nhóm sản xuất từ các vùng miền của đất nước.
Hội chợ trưng bày và giới thiệu các sản phẩm như hàng may mặc, thổ cẩm, các loại giỏ mây tre đan, đồ chơi trẻ em.
Hội chợ được tổ chức với mục đích trợ giúp các nhóm dân tộc thiểu số, nhóm khuyết tật và nhóm làng nghề.
Khôi phục nền văn hóa truyền thống, tăng thêm thu nhập cho thợ thủ công nghèo.
Tôn vinh các loại mặt hàng thủ công truyền thống của Việt Nam.
Hội chợ còn là hoạt động góp phần quảng bá, giới thiệu những nét văn hóa của các dân tộc, làng nghề Việt Nam đến du khách trong và ngoài nước.
Bên cạnh bày bán các mặt hàng thủ công, hội chợ còn có các hoạt động vui chơi giải trí, các hoạt động văn hóa văn nghệ mang đậm bản sắc của các dân tộc thiểu số.
Sáng nay, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa.
Đã tổ chức ngày hội tư vấn cho hàng nghìn công nhân lao động khu kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp tỉnh Thanh Hóa.
Ngày hội tư vấn diễn ra trong không khí sôi nổi, dân chủ của hàng nghìn công nhân các khu công nghiệp và 140 cán bộ tư vấn của công đoàn cơ sở.
Tại bàn tư vấn, đoàn viên công đoàn, công nhân lao động được tuyên truyền phổ biến chính sách pháp luật.
Giải đáp thông tin liên quan đến Bộ luật Lao động, bảo hiểm xã hội cũng như đề đạt những nguyện vọng của người lao động.
Quan tâm về cái vấn đề bảo hiểm xã hội. Vấn đề khó hiểu là ví dụ như là có một số trường hợp là nghỉ vô lý do.

Cái bảo hiểm xã hội đó không, đó là những người nghỉ vô lý do. Tôi mong rằng là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Thanh Hóa sẽ quan tâm đến đời sống của công nhân chúng tôi hơn nữa về vấn đề là nhà ở này, rồi lương cơ bản này, chế độ đối với những cái lao động nữ phù hợp nhất để chúng tôi có thể yên tâm lao động.
Trong thời gian tới, và đặc biệt đại hội này thì chúng tôi sẽ đề nghị với tỉnh, để tiếp tục đề nghị với tỉnh.
Có cái cơ chế tiếp tục cởi mở hơn nữa để kêu gọi các nhà đầu tư, thậm chí là có thể là sẽ đề nghị với trung ương hoặc là tỉnh sẽ dùng một cái phần ngân sách nào đó.
Để mà xây dựng cái nhà ở xã hội cho công nhân lao động.
Ngày hội tư vấn cùng công nhân lao động là mô hình Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã triển khai tại công đoàn cấp tỉnh, công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở và công đoàn cơ sở.
Tổng Liên đoàn thì đang.
Có những cái bước.
Đổi mới về các hình thức hoạt động.
Một trong những việc đó là chúng tôi muốn đổi mới về tuyên truyền cho công nhân.
Chúng tôi muốn đưa thông tin đến từng người một.
Nếu bạn lên diễn đàn, bạn kể một câu chuyện, có thể 100 người nghe.
Nhưng mà cả trăm người đấy người ta không hiểu lắm về những câu chuyện.
Nếu mà họ hỏi bằng chính câu hỏi của mình và được trả lời bằng chính câu hỏi đó thì họ sẽ tiếp thu tốt hơn.
Qua chương trình Ngày hội tư vấn cho công nhân lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ tiếp thu ý kiến.
Phản hồi từ công nhân, cán bộ công đoàn các cấp và tiến hành tổng kết, đánh giá, đề xuất đổi mới nội dung, phương thức tuyên truyền, giáo dục cho đoàn viên công đoàn, công nhân lao động.
Nhằm xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ trong doanh nghiệp.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Hôm nay, Ngoại trưởng các nước Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran tiến hành cuộc gặp ba bên.
Tại thủ đô Astana của Kazakhstan để thảo luận về tình hình Syri và chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo ba nước.
Dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 22 tháng 11 tại thành phố Sochi của Nga.
Tham dự cuộc gặp ba bên có Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu và Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif.
Cuộc gặp trên được tiến hành theo thể thức họp kín.
Theo kế hoạch, chủ đề chính được các ngoại trưởng thảo luận là tình hình tại các khu vực.
Giảm căng thẳng đã được thiết lập ở Syri, đặc biệt là tỉnh Idlib, cũng như sự phối hợp giữa ba nước.
Ngoài ra, các bên sẽ có thể bàn thảo khả năng tổ chức Đại hội đối thoại dân tộc Syri và vòng đàm phán hòa bình mới về Syri.
Tại Geneva của Thụy Sĩ vào ngày 28 tháng 11 tới.
Ngoại trưởng Nga Lavrov khẳng định công tác chuẩn bị cho sự kiện này vẫn đang được tiến hành.
Nhằm thống nhất về thời gian và nội dung của hội nghị.
Trong khi đó, các lực lượng chính phủ Syri và các lực lượng trung thành với sự yểm trợ của không quân Nga.
Đã tiến hành hàng loạt đợt không kích nhằm vào một thị trấn do tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng chiếm đóng gần biên giới với Iraq.
Quân đội Syri đã tuyên bố giành chiến thắng trước IS.
Song tuần trước, các tay súng IS đã tái xâm nhập Abu Kamal thuộc tỉnh Deir ez-Zor, gần biên giới với Iraq.
Tuy nhiên, quân đội Syri và các đồng minh đã giành lại 80% Abu Kamal và kiểm soát hầu hết các quận của thành phố.
Mất khu vực này, IS sẽ mất hoàn toàn các thành trì tại Syri.
Và chỉ còn hiện diện manh mún ở một số khu vực miền Đông Bắc và miền Nam của nước này.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng khẳng định các máy bay ném bom của quân đội Nga.
Cũng tiến hành không kích IS tại miền đông Syri, phá hủy tất cả các mục tiêu.
Bao gồm một số lượng lớn tay súng IS, trang thiết bị và vũ khí.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.